Trước diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi, thị trường thịt lợn tại Hà Nội đang có biến động mạnh.
Tại các chợ dân sinh, giá thịt lợn giảm nhẹ, sức mua cũng giảm theo.
Ngược lại thì tại các siêu thị, cửa hàng thực phẩm an toàn, doanh số bán hàng tăng mạnh so với những ngày trước.
Hiện chính quyền thành phố vẫn đang vận động người dân không tẩy chay sản phẩm từ thịt lợn.
Nhưng nên mua hàng tại các cơ sở uy tín, chế biến kỹ, nấu chín trước khi ăn.
Thịt lợn là thực phẩm quen thuộc thường xuyên của hầu hết các gia đình.
Thế nhưng, lo ngại trước tình hình dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Những ngày qua, nhiều người dân đã hạn chế mua bán sử dụng sản phẩm này.
Khảo sát một số chợ dân sinh tại Hà Nội, mặt hàng thịt lợn không còn đông đúc, tấp nập người mua như mọi ngày.
Theo nhiều người bán hàng, sức mua của người dân giảm khoảng 30% so với trước đó.
Về giá cả thì là có xuống.
Xuống nhiều mà dân ăn ít lắm, chúng em bán ế.
Xuống 5.000 cân, tất cả các loại thịt đều xuống 5.000 cân.
Mức bán như mọi khi là chúng em phải bán khoảng 2 tạ hơi, nhưng mà giờ chỉ bán được khoảng 50 cân hơi thôi.
Đi chợ rất là chán.
Hiện nay do sức mua kém, giá thịt lợn tại các chợ cũng giảm từ 10 đến 20% so với trước đây.
Không chỉ các quầy hàng thịt lợn tươi sống, các sản phẩm chế biến từ thịt lợn như giò chả nem tai, nem chạo, xúc xích cũng giảm lượng tiêu thụ.
Lượng người mua thịt lợn giảm đi nhiều.
Tuy nhiên, một số khách hàng vẫn mua thịt lợn bình thường, bởi theo họ, lựa chọn thịt ngon bằng cách nhận biết những miếng thịt vẫn tươi, không bầm tím là lợn khỏe không bị bệnh.
Nhà tôi thì vẫn ăn thịt bình thường. Đấy, nhưng mà cứ chọn mình là thịt lợn nó tươi như này này thì là lợn khỏe thì mình vẫn ăn, nó không bệnh. Đấy.
Thì là mình vẫn ăn bình thường thôi, nhà tôi vẫn ăn mà, ăn thường xuyên.
Vì cứ nhìn thấy thịt tươi, thịt ngon là mua thôi.
Còn thì cứ bảo là.
Thịt bị tái xanh, cái thịt dịch bệnh là nó chuyển màu khác, mà nó thâm hơn và nó không được tươi thịt.
Nhân dân là nhìn miếng thịt ngon thì các cô các chị mua. Đấy, hàng mà bị thì là nhà nước người ta thu hồi hết.
Ngược lại với diễn biến tại các chợ, dù giá cao hơn nhưng sức tiêu thụ thịt lợn tại các siêu thị tăng mạnh so với trước khi xuất hiện dịch bệnh.
Nhiều người tiêu dùng lo ngại thịt lợn ngoài thị trường không được kiểm soát, cho nên chuyển sang mua thịt lợn tại các siêu thị, cửa hàng thực phẩm an toàn.
Tôi vẫn tin tưởng mua bởi vì là thịt lợn ở đây đã được kiểm dịch và đảm bảo an toàn vệ sinh.
Hiện thịt lợn tại các siêu thị, cửa hàng thực phẩm an toàn hầu như vẫn giữ giá ổn định, sức mua tăng so với trước.
Giá thịt lợn hiện cao hơn mặt bằng chung khoảng từ 20 đến 25%.